Tiềm năng đến các nhà đầu tư và quỹ tài chính quan tâm. Mặc dù thị trường bất động sản gặp nhiều khó khăn và chững lại.
Nhưng bất động sản công nghiệp vẫn duy trì được đà phát triển nhờ dòng vốn FDI.
Theo số liệu của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong 11 tháng, tổng vốn đầu tư nước ngoài FDI đạt hơn 25 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, công nghiệp chế biến, chế tạo chiếm gần 80% tổng vốn.
Số liệu mới nhất từ Bộ Xây dựng, tỷ lệ lấp đầy các khu công nghiệp cả nước ở mức 90%.
Giá thuê tăng 5% theo quý.
Một số loại hình mới như bất động sản công nghiệp May Đo.
Gồm nhà xưởng, nhà kho còn ghi nhận tỷ lệ lấp đầy 95%.
Nâng vị thế cạnh tranh trực tiếp với các nước trong khu vực.
Tuy nhiên, các chuyên gia nhận định, một trong những vấn đề được các doanh nghiệp, nhà đầu tư quan tâm.
Khi đặt nhà máy hiện nay chính là cơ sở hạ tầng.
Do đó, để đón đầu dòng vốn dịch chuyển, các địa phương khu công nghiệp.
Cần đẩy mạnh tính kết nối từ nhà máy sản xuất đến các kho bãi hoặc khu vực cảng biển.
Từ đó kéo giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Song song đó cũng cần đảm bảo số lượng lẫn chất lượng lao động không quá chênh lệch so với khu vực.
Dữ liệu trong mọi ngành nghề được xem là xương sống trong việc vận hành và quản trị.
Nhóm ngành khách sạn cũng không ngoại lệ, đặc biệt trong kỷ nguyên số như thời điểm hiện tại.
Và việc tối ưu hóa dữ liệu để quản lý khách sạn đang là một xu hướng mạnh với nhu cầu ngày một cao.
Hiện nay đa số các phần mềm như CRM, Easy Hotel, CISMS.
Đang được ứng dụng vào hoạt động quản lý kinh doanh khách sạn.
Và thu được những hiệu quả nhất định, hỗ trợ đầy đủ các nghiệp vụ như check-in, check-out, kiểm tra tình trạng phòng.
Tuy nhiên, còn nhiều khách sạn vẫn chưa áp dụng các phần mềm này.
Nguyên nhân chính là do họ vẫn chưa hiểu hết về phần mềm cũng như những lợi ích mà nó mang lại.
Đồng thời, vấn đề về chi phí và nguồn nhân lực cũng trở thành nỗi lo cho hiệu quả kinh doanh khách sạn của mình. Với hệ sinh thái của bên tôi thì.
Tôi đã cung cấp được sản phẩm rất hoàn thiện, là bao gồm cả về phần mềm quản lý khách sạn, cả về cả kênh quản lý kênh bán EasyCRM.
Và theo đó còn kết hợp cùng thêm cái hệ sinh thái treo bên tôi.
Với hệ sinh thái của tôi hiện tại đang hướng tới một tương lai sẽ đáp ứng khoảng tầm 80 100 triệu khách hàng tại Việt Nam.
Chúng tôi đã có rất nhiều ứng dụng công nghệ thông tin vào, ứng dụng cả về mảng trí tuệ nhân tạo, về phân tích dữ liệu.
Để vì sao chúng tôi chăm sóc các khách hàng cũ.
Mỗi khách hàng cụ tham gia cái nền tảng của chúng tôi.
Thì chúng tôi có hệ thống loyalty, tức là hệ thống tích điểm.
Từ đó chúng tôi là đưa ra chương trình tri ân khách hàng, chăm sóc khách hàng để giữ khách hàng cũ.
Và kết hợp đó là chúng tôi sẽ có cái chương trình quảng bá, những chiến dịch để giới thiệu khách hàng mới.
Khảo sát mới đây của Vietnam Report được thực hiện trong tháng 11 2022 cho thấy.
Xu hướng khách du lịch ưu tiên các phương thức thanh toán không tiếp xúc, hạn chế tiền mặt nhiều hơn.
Với tỷ lệ khách hàng sử dụng thẻ ATM Visa lên tới 72.
Chuyển khoản 52,3%, ví điện tử 46,2%, rồi mới đến tiền mặt 33.
Đối mặt với thách thức trong việc quản lý và lưu trữ thông tin khách hàng tiềm năng.
Như dữ liệu khách hàng bị ẩn hay không thống kê được nguồn hình thành dữ liệu khách hàng.
Vấn đề lớn nhất là mọi người nhìn vào một cái sản phẩm rất là hoành tráng.
Và mọi người nghĩ nó rất là mắc tiền, nó rất là nặng nề.
Thì cái khó khăn lớn nhất mà chúng tôi đang làm là mình phải thay đổi cái tư duy của mọi người.
Bởi vì bây giờ ai cũng có điện thoại, ai cũng có internet rồi.
Và việc sử dụng một giải pháp như thế này mình không phải đầu tư ban đầu.
Thì mình có thể hòa dùng như kiểu là thuê bao hàng tháng thì cái chi phí nó sẽ giảm đi rất là nhiều.
Chứ cuối cùng mà nói nó chỉ là cái tư duy mọi người vẫn rất là lo ngại.
Nhưng mà hy vọng là sau một thời gian khi mọi người nhìn thấy các khách hàng của VinHMS.
Và thấy rất là nhiều khách hàng họ sử dụng mà không tốn quá nhiều chi phí.
Thì họ sẽ nhận thức được là cái này nó không phải chỉ dành cho những cái người có nhiều tiền.
Hay là các cái chuỗi khách sạn lớn.
Bên cạnh đó, với số lượng dữ liệu cá nhân của khách hàng thu thập được từ hoạt động thường nhật của khách sạn.
Không ít khách hàng tỏ ra e ngại về độ bảo mật thông tin của ngành khách sạn.
Đặc biệt là các thông tin liên quan đến các giao dịch thanh toán.
Ngoài ra, an ninh mạng trong ngành khách sạn còn tiềm ẩn trước nguy cơ tấn công mạng Wi-Fi nội bộ.
Đây là bước đệm cho các hacker có thể thâm nhập vào các phần mềm sao lưu dữ liệu cá nhân của khách hàng.
Cái đó là cái điểm khác của khi chuyển đổi số của ngành khách sạn so với lại các ngành khác.
Nếu các ngành khác người ta có thể lấy dữ liệu và tích hợp dữ liệu bằng nhiều cái nguồn khác nhau.
Thì khách sạn chúng ta phải bảo mật thông tin, đối với bảo mật một số cái dữ liệu về mặt du khách.
Về mặt thông tin của khách và các vấn đề liên quan đến các chỉ số của khách sạn.
Cho nên là các cái việc chuyển đổi thì phải lựa chọn cái đơn vị uy tín, có kinh nghiệm trong cái việc bảo mật thông tin.
Đồng thời thì hiện nay Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cũng đã xây dựng cái phần mềm để có thể tích hợp và chuyển đổi.
Chuyển các dữ liệu báo cáo thường kỳ của các hệ thống khách sạn.
Đến các cơ quan quản lý nhà nước một cách hiệu quả nhưng bảo mật nhất.
Các chuyên gia nhận định thời gian ngắn tới đây.
Ngành dịch vụ khách sạn du lịch Việt Nam sẽ chứng kiến sự bùng nổ.
Kết hợp với những tính năng hữu ích giúp khách sạn lưu trữ tất cả các giao dịch và thông tin khách hàng.
Xây dựng chiến lược marketing phù hợp, tạo cơ hội để khách sạn cải thiện phòng hiệu quả hơn.
Thưa quý vị, cùng với sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ viễn thông,
Tội phạm sử dụng công nghệ cao trên thế giới và Việt Nam cũng đang diễn biến phức tạp.
Thiệt hại do tội phạm sử dụng công nghệ cao gây ra qua thời gian càng ngày càng tăng.
Mức thiệt hại cũng ngày càng lớn.
Việc phát hiện sớm và có biện pháp ngăn chặn kịp thời là điều hết sức cần thiết.
Trong trường hợp để mã độc xâm nhập thành công sẽ gây ra rất nhiều thiệt hại.
Trung bình hàng tuần, thành phố Hồ Chí Minh có trên 100.000 trường hợp mã độc tấn công hệ thống mạng máy tính.
Mặc dù đa số các trường hợp này đều được khắc phục kịp thời.
Nhưng nếu để mã độc xâm nhập vào hệ thống sẽ rất nguy hiểm.
Vừa qua, chương trình diễn tập thực chiến an toàn thông tin mạng của Sở Thông tin Truyền thông.
Với sự phối hợp của các đơn vị doanh nghiệp trong lĩnh vực công nghệ và an ninh mạng.
Nhằm nâng cao nhận thức kỹ thuật cho đội ngũ cán bộ các sở ngành trên địa bàn thành phố.
Để khi có sự cố xảy ra sẽ có giải pháp ứng phó nhanh chóng và hiệu quả nhất.
Tại bệnh viện mình thì chưa có công cụ như vậy, cho nên khi mà mỗi lần mà có sự cố khi xảy ra rồi thì mình mới đi tìm ngược lại thì rất là mất công, mất thời gian và chưa chắc tìm được cái nguồn gốc. Còn nếu mà có công cụ này mình nghĩ chắc là sẽ dễ dàng cho mình giám sát khi nó mới phát hiện để mình có thể ngăn chặn được và phòng ngừa được tốt hơn. Hình thức này thì hiện nay so với trước đây thì nó đã có rồi, nhưng mà giờ là nó tinh vi hơn hồi xưa, rất là sát với thực tế. Cái chương trình này giúp cho mình kiểm tra, vừa kiểm tra vừa vá lỗi.
Và vừa phòng thủ những cái kiểu tấn công của trên thế giới hiện nay.
Việt Nam đang đứng trong top 7 thế giới về các hoạt động đe dọa tấn công mạng.
Số các vụ án mà đối tượng lợi dụng internet đã thực hiện hành vi tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao ngày càng tinh vi.
Đặc biệt có sự liên kết giữa tội phạm trong và ngoài nước.
Thông qua các phương pháp tấn công vào hệ thống như phishing, deface, malware.

Tấn công vào người sử dụng.
Xu thế chuyển đổi số mang đến cho Việt Nam cơ hội to lớn.
Trong việc tăng khả năng cung cấp sản phẩm dịch vụ hiện đại cho khách hàng.
Tuy nhiên, đi đôi với những đổi mới này là nguy cơ rủi ro công nghệ thông tin.
Rủi ro gian lận với mức độ tác động ngày càng lớn.
Do vậy, việc cung cấp thông tin rộng rãi và an toàn bảo mật thông tin là hết sức cần thiết.
Hoàn toàn nó là dựa vào những cái tình huống thực tế và chúng tôi giả lập.
Những cái tình huống tấn công thực tế đó mang tính là tấn công thực chiến.
Để đảm bảo cho.
Cán bộ mà tham gia đội xanh phòng thủ thì có thể là phân tích, đánh giá.
Và điều tra cái sự cố và đưa ra những giải pháp khắc phục những cái sự cố đó.
Trên cái môi trường thao trường mà chúng tôi đã xây dựng.
Và những cái tấn công đó là nó dựa vào những cái tình huống.
Trong thực tế diễn ra tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo dự báo, số lượng mà các loại tội phạm mạng cũng sẽ tăng nhanh.
Về phạm vi, quy mô cũng như hậu quả.
Đối tượng tấn công của tội phạm này là cơ sở dữ liệu của cơ quan nhà nước.
Kể cả các cơ quan an ninh, các cơ sở dữ liệu và tài chính ngân hàng.
Giao thông, năng lượng, thông tin liên lạc, các công ty thương mại điện tử.
Các ngân hàng cung cấp dịch vụ thanh toán qua mạng, các máy ATM bán hàng tự động.
Do đó, trong thời gian tới, các đơn vị liên quan sẽ vẫn tiếp tục mở các buổi diễn tập tiếp theo.
Nhằm góp phần phục vụ cho công tác đảm bảo an toàn thông tin của thành phố.
Vừa rồi là những nội dung trong chương trình Thành phố hôm nay.
Còn bây giờ, Tấn Nga xin chào và hẹn gặp lại.